Ngày 18 tháng 9, Hội nghị tư lệnh cảnh sát các nước ASEAN, ASEAN Apol lần thứ 39 đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại diện Chính phủ Việt Nam tới dự phát biểu khai mạc.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại tướng Tô Lâm đã nêu lên những thuận lợi và thách thức mà ASEAN đang phải đối mặt.
Trong đó có thách thức về vấn đề an ninh trật tự.
Vì thế, vai trò của các cơ quan thực thi pháp luật của các nước ASEAN, trong đó có lực lượng cảnh sát là vô cùng quan trọng.
Trong công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39 sẽ là cơ hội để tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát các nước thành viên ASEAN Apol với nhau.
Cũng như với các đối tác trong công tác phòng chống tội phạm.
Hội nghị lần này sẽ thống nhất việc bổ nhiệm giám đốc chương trình kế hoạch và giám đốc dịch vụ cảnh sát.
Ban thư ký ASEAN Apol nhiệm kỳ 2020-2021 và thống nhất thông qua tư cách quan sát viên ASEAN Apol.
Theo đề nghị của Cảnh sát Quốc gia Pháp, Cảnh sát Hoàng gia Canada và đề nghị được nâng lên.
Thành đối tác đối thoại từ cơ quan phòng chống tội phạm Vương quốc Anh.
Cũng tại cuộc họp báo bên lề hội nghị ASEAN Apol 39, Bộ Công an đã đề nghị Interpol.
Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế hỗ trợ truy bắt đưa Bùi Quang Huy.
Chủ doanh nghiệp Nhật Cường Mobile vào danh sách truy nã đỏ.